Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây nên trời nắng nhiều và cường độ nắng mạnh trong khoảng thời gian trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất khoảng 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Còn các tỉnh Tây Bắc Bộ, ban ngày trời nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất trong khoảng là 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn do ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây.
Sau đó đến chiều tối và đêm có mưa rải rác do hình thế gây mưa trên cao hoạt động yếu.
Tuy nhiên, thời gian mưa được dự báo là sẽ không kéo dài.
Thời tiết các tỉnh dọc ven biển miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Quý vị đề phòng với nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Còn từ Khánh Hòa đến Bình Thuận nằm ngoài vùng tác động của vùng áp thấp nóng nên nhiệt độ thấp hơn, dao động từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày mai chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ yếu nên mưa rông chủ yếu xuất hiện về cuối ngày.
Và ở khoảng trên 1 phần 3 diện tích khu vực. Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 29 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 13 và ngày 14 tháng 7, mưa sẽ gia tăng và nhiệt độ giảm dần tại đây.
Các tỉnh thành miền Nam cũng gia tăng mưa từ ngày 13 tháng 7 khi vùng nhiễu động gió đông từ ngoài biển hoạt động mạnh.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông mạnh. Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn rông.
Nên nhiệt độ theo đó giảm nhẹ khoảng từ 1 đến 2 độ trong ngày 13 và ngày 14 tháng 7.
các tỉnh thành miền nam cũng gia tăng mưa từ ngày mười ba tháng bảy khi vùng nhếu động gió đông từ ngày mười bốn tháng bảy